Một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh vệ. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm Ngày tiếng Nga quốc tế và ngày sinh đại thi hào Pushkin.
Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga đã tổ chức tuần lễ tiếng Nga tại Việt Nam.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên nhằm phổ biến và củng cố vị trí của tiếng Nga nói riêng và văn hóa Nga nói chung.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam Vnukov nhấn mạnh rằng.
Đối với nhiều thế hệ người Việt Nam, tiếng Nga không chỉ là biểu tượng chiến đấu cho độc lập và tự do trong quá khứ.
Mà nó còn là công cụ phát triển trong tương lai.
Nhờ sự làm việc cần mẫn của các nhà ngang ngữ học, nhà phiên dịch và giáo viên.
Người Việt Nam đã được làm quen với văn học Nga nói riêng và văn hóa Nga nói chung. Hoạt động này liên quan không những là để tuyên truyền phổ biến tiếng Nga ở các nước trong đó.
Những ngày này là ở Việt Nam và các nước khác nữa chung cùng trong thời điểm này thì để tuyên truyền phổ biến tiếng Nga và đồng thời ngôn ngữ của Pushkin, của nhà văn Nga vĩ đại, nhà thơ Nga vĩ đại.
Nhà thơ Nga vĩ đại đấy, thì cũng được phổ biến trong cái đợt này.
Và chúng ta thấy tức là trong cái hội thảo này đấy có.
Có những cái mảng đề tài mà việc giảng dạy ngoại ngữ gắn với văn học Nga.
Trong khuôn khổ tuần lễ.
Giáo viên và học sinh có cơ hội được tham gia các buổi hội thảo.
Giờ giảng mẫu và triển lãm của nhà xuất bản tiếng Nga các khóa học.
Với các tài liệu mới nhất về phương pháp giảng dạy.
Điểm nhấn của tuần lễ chính là các hoạt động nhân kỷ niệm ngày sinh của đại thi hào Pushkin.
Tuần lễ tiếng Nga thì là một là có thể thu hút sự chú ý tất cả mọi người mà yêu thích tiếng Nga.
Yêu thích văn hóa và văn học Nga nói chung.
Có thể đến đây.
Để trao đổi với người bản ngữ bằng tiếng Nga và cũng nhớ lại tất cả những gì mà tôi học ở trong trường phổ thông hay là đại học.
Tuần lễ tiếng Nga tại Việt Nam diễn ra từ nay đến hết ngày 9 tháng 6 tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga 501 Kim Mã, Hà Nội.
Hướng tới kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống người cao tuổi Việt Nam và năm thứ ba thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc lấy tháng 10 hàng năm là tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam năm 2017.
Ngày hôm nay, Hội Người cao tuổi thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày truyền thống người cao tuổi Việt Nam mùng 6 tháng 6.
Và gặp mặt điển hình tiêu biểu xây dựng gia đình văn hóa.
Phát biểu tại buổi lễ, các đại biểu đã ghi nhận những đóng góp quan trọng của người cao tuổi Việt Nam nói chung.
Và người cao tuổi thành phố Hà Nội nói riêng trong các giai đoạn lịch sử của đất nước.
Đặc biệt là trong sự phát triển kinh tế, xã hội, bảo vệ độc lập, chủ quyền của Tổ quốc.
Có thể nói các thế hệ người cao tuổi Việt Nam là một lực lượng quan trọng, là nguồn nội sinh quý giá của dân tộc.
Đã và đang góp phần vào tăng cường sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân.
Cũng tại buổi lễ, trong không khí phấn khởi, tự hào truyền thống 76 năm.
Các thế hệ người cao tuổi đã thể hiện tinh thần kiên định, nguyện giữ chọn niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Vào con đường cách mạng mà Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân.
Xây dựng một đất nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh.
Dân chủ, công bằng và văn minh.
An toàn thực phẩm luôn là vấn đề nóng không chỉ trên nghị trường Quốc hội mà còn là vấn đề an sinh toàn xã hội.
Vấn nạn thực phẩm bẩn trong nhiều năm trở lại đây, mặc dù đã được nhiều bộ ngành quan tâm và xử lý.
Nhưng tình trạng tái diễn vẫn xảy ra.
Bên cạnh việc đưa tội vi phạm an toàn thực phẩm vào luật hình sự.
Thì người dân vẫn rất cần những chính sách bài bản và thiết thực để hỗ trợ người dân trong nỗi lo thực phẩm như hiện nay.
Hoang mang, lo lắng.
Là tâm lý chung của hầu hết các bà nội trợ hiện nay mỗi khi đi chợ.
Bởi lẽ họ chỉ biết mua bán dựa trên cảm tính đầy may rủi.
Từ nhân dân, người sản xuất cho đến người tiêu dùng đều bảo vệ cho nhau.
Thì cái nhu cầu đấy nó là rất cần thiết.
Và chúng tôi mong là các cơ quan chức năng, những người mà có trách nhiệm thì luôn luôn là phải giám sát.
Để cho nhân dân được sống một cái cuộc sống trong sạch trong thực phẩm.
Tôi luôn mong muốn là sạch tất, tất cả cùng sạch mà an toàn bảo đảm.
Người dân cũng phải chăng vừa phải, bán cho người dân thuận lợi.
Mới lại mua, mọi người người ta chăn nuôi ra cũng phải sạch sẽ, an toàn bảo đảm.
Theo thống kê, mỗi năm Việt Nam sử dụng trên 110.000 tấn thuốc kháng sinh cho chăn nuôi.
Thủy sản sử dụng khá tự do, hormone tăng trưởng cho cây trồng vật nuôi còn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Gây ảnh hưởng lớn đối với chất lượng thực phẩm.
Nguyên liệu đầu vào chưa được kiểm soát chặt chẽ và quản lý thị trường phân phối sản phẩm thực phẩm còn rất nhiều bất cập.
Theo nhiều chuyên gia, thực tế luật xử lý vi phạm hành chính về hành vi sản xuất tiêu thụ thực phẩm bẩn chưa đủ sức răn đe.
Tuy nhiên ở trong luật chuyên ngành thì những cái chế tài có thể nói là chưa đủ mạnh.
Chính vì thế nên là kèm theo để xử lý về cái tính chất mang tính chất về hình sự, đấy, nó nghiêm khắc hơn.
Thì điều 317 của Bộ luật Hình sự năm 2015 mới đề ra.
Cái trách nhiệm hình sự trong vấn đề này mà như tôi đã trình bày.
Thì chúng ta nhìn thấy là đó rõ ràng nó là một vấn đề về nguồn luật điều chỉnh.
Pháp luật điều chỉnh về răn đe về những cái vấn đề là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng quan điểm của tôi cũng là một công dân thì tôi nhìn nhận rằng là luật thôi thì chưa đủ.
Vì luật chỉ là những cái để mà răn đe, để tạo ra được những cái hành lang pháp lý để chúng ta thực hiện.
Trên thực tế vẫn còn tình trạng bao che làm ngơ cho các hành vi vi phạm.
Điều này khiến vấn nạn thực phẩm bẩn vẫn hoành hành. Để hàng xe gà của Trung Quốc chạy thẳng về Hà Nội rồi vẫn cứ bảo không biết. Ô, làm gì có chuyện đó. Khi những con gà quá đắt ăn vào không ung thư mới là chuyện lạ, vẫn tràn về. Những trường hợp đó cũng phải xử lý hình sự, chứ không phải chỉ xử lý người sản xuất, người buôn bán mà cả những người.
Rõ ràng việc ban hành các quy định liên quan đến vi phạm về an toàn thực phẩm.
Tạo hành lang pháp lý để xử phạt nghiêm minh những đối tượng cố ý sử dụng chất cấm trong thực phẩm là điều cần thiết.
Nhưng cần phải có những chính sách thiết thực trong việc hỗ trợ người nông dân, người chăn nuôi.
Nâng cao nhận thức và thiết lập hệ thống giám sát thực phẩm.
Có như vậy vấn đề an toàn thực phẩm mới được giải quyết triệt để.
Trong phần tin tiếp theo.
Phòng bệnh đường hô hấp cho trẻ trong mùa nóng.
Khi lính biên phòng làm công tác hòa giải.
Thưa quý vị, Tổng cục Hải quan vừa cho biết.
Tính đến hết tháng 5 năm 2017, đã có khoảng 330.000 hồ sơ của 11.000 doanh nghiệp.
Được thực hiện qua cơ chế một cửa quốc gia.
Theo kế hoạch tổng thể triển khai cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN giai đoạn
Chính phủ quyết tâm đến năm 2018 hoàn thành triển khai mở rộng ra phạm vi toàn quốc.
Các thủ tục đối với phương tiện, hàng hóa vận tải vào, rời cảng biển, cảng thủy nội địa.
Cảng dầu khí ngoài khơi, các thủ tục đối với phương tiện vận tải vào rời cảng hàng không.
Thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
Cơ chế này được đánh giá là giải pháp tạo thuận lợi quan trọng đối với hoạt động xuất nhập khẩu.
Trên địa bàn thành phố hiện có hơn 4.000 cây xà cừ được trồng chủ yếu ở các quận nội thành.
Dù là cây to tỏa bóng mát nhưng lại rất dễ đổ trong mùa mưa bão.
Nên Hà Nội đang cân nhắc tới việc thay thế các cây xà cừ này bằng loại cây khác phù hợp hơn.
Vấn đề này đang nhận được sự quan tâm từ nhiều người dân và các chuyên gia.
Hàng cây xà cừ trên phố Hoàng Diệu, Hà Nội tỏa bóng mát như làm dịu bớt oi nồng của thời tiết.
Trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm.
Vậy nên, trước thông tin về chủ trương thay thế toàn bộ cây xà cừ này.
Bằng một loại cây khác phù hợp hơn, nhiều người dân không khỏi băn khoăn.
Theo tôi là cần có các ý kiến của các nhà khoa học và người dân.
Để làm sao lựa chọn được những cái cây nào cần thay thế hay là loại cây nào phù hợp với lại đường phố.
Theo thống kê của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
2 năm gần đây có 132 cây xà cừ bị đổ trong mùa mưa bão.
Chiếm tỷ lệ lớn lượng cây gãy đổ, gây thiệt hại với người và tài sản.
Chính vì vậy, cần phải tính đến việc thay thế loại cây này trong đô thị.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, xà cừ không phải là cây được khuyến nghị trồng thêm.
Nhưng cũng không phải cây hạn chế phát triển. Anh chặt hết các hệ rễ ngang của nó khi làm các cái hạ tầng cơ sở, nó tạo cho cây xà cừ không còn cái thế đứng nữa và nó đổ khi cần trận gió nó đổ thôi. Vì vậy mà theo tôi nghĩ.
Nó là một cây rất tốt trồng bóng mát cho ở Hà Nội. Nhưng ta phải tính đến chuyện trồng nơi nào, đất nào nên trồng.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu thay thế cây xà cừ cần phải khảo sát cụ thể.
Phân loại rõ ràng các cây già cỗi, nguy cơ mất an toàn để thay thế, chứ không nên thay hàng loạt.
Chỉ những cái cây nào cần thiết phải thay thế theo quan điểm của tôi thì mới thay thế.
Còn không gì tự nhiên ta lại đi chặt đi 4.000 cây.
Làm cho mà những cái ngày nắng như thế này mà không có.
Cây bóng mát lớn thì các anh các chị sẽ tưởng tượng là.
Cái khí hậu ở Hà Nội nó còn ghê gớm, nó còn khắc nghiệt đến mức nào nữa.
Thì tôi cho rằng là cái công tác đầu tiên để được đồng thuận của nhân dân.
Đó là chúng ta phải đi khảo sát cái hệ thống cây chúng ta định di rời chặt tỉa.
Chúng ta phải nhìn nhận đánh giá có một số cây.
Tuy nó không phải là cây di sản nhưng chúng ta nên giữ gìn một số cây.
Nó không phải ở mức nguy hiểm.
Nó không phải là sâu mục.
Nó không ảnh hưởng cảnh quan.
Như vậy, việc khảo sát để thay thế một số cây xà cừ trong nội thành Hà Nội là cần thiết.
Để phòng chống hiện tượng cây đổ trong mùa mưa bão.
Tuy nhiên, không nên thay thế toàn bộ cũng như lựa chọn loại cây thay thế nào cho phù hợp.
Là việc mà các cấp chính quyền và cơ quan chức năng cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Để tạo sự đồng thuận của người dân cũng như góp phần xây dựng thủ đô thực sự xanh, sạch, đẹp.
Trong đợt nắng nóng kỷ lục vừa qua, số lượng bệnh nhân nhi nhập viện có chiều hướng gia tăng.
Mặc dù nền nhiệt cao là nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh về đường hô hấp cho trẻ.
Do cơ thể của các em chưa thể thích nghi kịp với thời tiết.
Việc chăm sóc chưa đúng cách cho trẻ tại nhà cũng là một tác nhân có thể gây ra bệnh hô hấp ở trẻ em.
Em bé này mới chỉ vài tháng tuổi nhưng đã phải nhập viện và điều trị tích cực vì viêm phổi nặng.
Trong những ngày nắng nóng vừa qua, khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Trung ương luôn trong tình trạng quá tải.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 2.700 bệnh nhi đến khám và chủ yếu là các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Theo các bác sĩ, ngoài yếu tố thời tiết, việc sử dụng quạt máy hoặc máy lạnh thường xuyên liên tục của các bậc phụ huynh.
Cũng là một trong những nguyên nhân gây bệnh cho trẻ.
Bởi những thiết bị này sẽ làm thay đổi môi trường sống của trẻ đột ngột, khiến cơ thể trẻ không thích ứng kịp. Đường hô.
Của trẻ rất nhạy cảm nên dễ nhiễm bệnh. Các bác sĩ khuyến cáo khi sử dụng các thiết bị làm mát.
Cần lưu ý không được để chênh lệch nhiệt độ giữa ngoài trời và trong phòng quá lớn. Gia đình có điều kiện thì nên bật điều hòa ở mức độ 28 đến 29 độ. Và khi đã ở trong điều hòa thì không nên để cho đứa bé đi ra đi vào từ phòng điều hòa và ra ngoài để cho nhiệt độ thay đổi đột ngột. Đảm bảo là thông thoáng khí.
Nhiệt độ cao khiến trẻ dễ mất nước.
Theo các bác sĩ, việc giải nhiệt cho trẻ đúng cách khi thời tiết nắng nóng kéo dài.
Không chỉ giúp trẻ tránh mắc phải các bệnh hô hấp.
Mà thậm chí còn giúp cơ thể của trẻ tăng thêm được khả năng đề kháng.
Với mùa hè thì chúng ta nên tăng lượng nước lên nhé.
Tùy theo lứa tuổi.
Với đứa bé mà dưới 1 tuổi thì chúng ta có thể ngoài sữa.
Ngoài bột ra chúng ta có thể cho bé uống thêm khoảng 500 ml nước.
Với những trẻ hơn 1 tuổi thì chúng ta có thể tăng lên 700, 800.
Tức là cái mức độ, cái số lượng nước nó tùy theo lứa tuổi.
Với các cháu khi khát quá thì chúng ta có thể cho nước hơi mát thôi.
Nhưng mà uống chúng ta không cho uống cùng một lúc một.
Mà uống từ từ giải rác như chúng tôi đã tư vấn như uống nước điện giải.
Đấy, chúng ta uống từ từ thôi và không tránh uống lạnh đột ngột.
Dự báo mùa hè năm nay sẽ có nền nhiệt cao hơn.
Trung bình các năm, đây cũng là thời điểm trẻ được nghỉ học.
Vì vậy các bậc phụ huynh cần chủ động trong việc chăm sóc trẻ.
Lưu ý khi thời tiết nắng nóng, không nên cho trẻ ra ngoài nắng.
Nhất là lúc nắng gay gắt để tránh cho trẻ bị say nắng.
Và mắc các bệnh thường dễ phát sinh trong mùa hè.
Nhằm tạo ra một sân chơi bổ ích, lý thú trong dịp hè.
Cũng như khơi dậy niềm đam mê khoa học cho các em nhỏ.
Câu lạc bộ Society of Open Science của trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Và HES Marketing Club của trường Trung học phổ thông Khoa học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã phối hợp tổ chức trại hè khoa học và giáo dục Science Camp 2017. Science Camp.
2017 là dự án trại hè khoa học và giáo dục phi lợi nhuận.
Dành cho các em nhỏ từ 9 đến 12 tuổi.
Diễn ra trong 6 ngày từ mùng 5 tháng 6 đến mùng 10 tháng 6 năm 2017.
Science Camp 2017 hứa hẹn sẽ mang đến cho các em nhỏ những giờ phút vui vẻ, bổ ích.
Thông qua các hoạt động.
Trò chơi khoa học đầy tính thực tế.
Giúp các em hiểu thêm về những điều kỳ diệu trong cuộc sống thông qua con mắt khoa học.
Điểm đặc biệt của trại hè khoa học Science Camp 2017 là toàn bộ thành viên của ban tổ chức.
Là các bạn học sinh đang học trung học phổ thông.
Mùa hè này thì em muốn làm một điều gì đó mới và thay đổi.
Thế nên là chúng em đã quyết định là mở ra một trại hè khoa học.
Để các em có cơ hội tiếp xúc sâu hơn với khoa học.
Cũng như là qua 6 ngày trại hè thì cái hiệu quả của cái việc truyền tải khoa học.
Đến với các em nhỏ nó sẽ được rõ ràng hơn.
Em muốn có ước mơ trở thành giáo viên.
Thế nên là em cũng muốn qua đây có thể trau dồi thêm cái kinh nghiệm.
Để làm việc với các em nhỏ, biết xử lý những cái tình huống đối với các em nhỏ.
Để từ đấy mình cũng có được kinh nghiệm cho bản thân mình.
Không chỉ dừng lại ở việc cung cấp kiến thức.
Science Camp 2017 còn giúp các em phát triển một số kỹ năng cần thiết.
Các em nhỏ sẽ được chia vào 10 nhà khác nhau.
Mỗi nhà sẽ có 5 thành viên ban tổ chức trại hè cùng tham gia sinh hoạt và giám sát.
Các em sẽ được tiếp xúc và khám phá các chủ đề khác nhau bằng hình thức thi tính điểm.
Thông qua hình thức này, các em không chỉ ôn lại các kiến thức đã được dạy.
Mà còn học cách làm việc tập thể, tinh thần cạnh tranh lành mạnh.
Sau một tuần các con có tinh thần là muốn muốn học khám phá khoa học.
Và yêu thích những cái rất là đơn giản tự nhiên từ đời sống hàng ngày.
Cái tính độc lập và tính khám phá, và thứ hai nữa là phải rèn luyện cái tính kiên trì.
Các con từ bé khi mà làm một cái chương trình đó thì mất thời gian để chuẩn bị.
Ví dụ như bột màu, chuẩn bị nước và nó cũng.
Phải rèn luyện tính cẩn thận nữa thì tôi nghĩ cũng rất là hay.
Với những sự nỗ lực của mình, ban tổ chức Science Camp 2017 hy vọng.
Thông qua các hoạt động và những trò chơi thú vị xoay quanh khoa học.
Các em có thêm được những kiến thức và những người bạn mới.
Đồng thời, các bậc phụ huynh cũng nhận thấy sự trưởng thành và phát triển.
Về nhiều mặt của con em mình.
Tại hai xã đảo Minh Châu và Quan Lạn, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra tình trạng phù sa bồi đắp khiến nước biển rất cạn, tàu thuyền đi lại khó khăn.
Phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ninh đã có chuyến đi thực tế để tìm hiểu sự việc này.
Của xã đảo Minh Châu, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện tại, mực nước tại đây, nơi có các phương tiện tàu khai thác thủy hải sản.
Tàu khách, tàu vận tải hàng hóa, giao thương đi lại thường xuyên.
Chỉ khoảng 60 cm.
Tức là trên đầu gối của một ngư dân như quý vị và các bạn đang thấy trên màn hình.
Tại xã đảo Minh Châu, Quan Lạn, huyện Vân Đồn vào mùa này nước rất cạn.
Do phù sa bồi đắp các luồng lạch, tàu chạy khó khăn, phải vòng đi vòng lại.
Theo con nước mất nhiều thời gian.
Người dân đi khai thác thủy hải sản, tàu vận tải đi tuyến Hạ Long Cô Tô.
Khi muốn chạy về Minh Châu, Quan Lạn thì phải đi vòng và thường bị đâm vào đá ngầm.
Khiến việc sửa chữa rất tốn kém.
Khi nước thủy triều giạt xuống cứ một tháng hai con nước như thế.
Phương tiện đi qua đây thì rất là khó khăn.
Nhất là giông cơn gió ấy thì phải chạy đường vòng.
Đôi khi là những tàu to là không thể chạy được qua đây.
Nên là nó cũng rất khó khăn cho phương tiện đi lại ở đây.
Nếu mà có một dự án nạo vét luồng lạch như thế thì rất tạo điều kiện cho ngư dân.
Và những người làm chài lưới nuôi trồng thủy sản đây thì rất là tốt.
Phương tiện đi lại nó thuận lợi hơn và không phải chạy đường vòng.
Hoặc là chờ đợi con nước mới vượt qua được cái chương cạn này.
Đôi khi những tàu to phải chờ đợi, căn cứ vào con nước mới chạy được.
Cái việc lạo vét luồng lạch trên cái địa bàn Quan Lạn thì là rất cần thiết.
Vì nó phục vụ trực tiếp đến cái nhu cầu của người dân ở trên đảo này.
Cái phương tiện vận chuyển hàng hóa rồi vận chuyển vật tư vật liệu.
Đến với địa phương để xây dựng cho các công trình.
Cho công trình xây dựng, đặc biệt là cái nhu cầu của những ngư dân ở trên đảo.
Khi mà đi làm, đi ra biển đánh bắt thì những cái buổi lúc mà chiều cạn.
Thì phải đi vòng rất là xa, thì chi phí về dầu cho kinh tế đối với các hộ này.
Cũng là lớn hơn so với là khi mà chúng ta lạo vét được những cái tuyến luồng.
Tuyến mạch rồi đảm bảo được rồi thì cái quãng đường mà để người ngư dân.
Mà đi đánh bắt thì nó rất là gần.
Để du lịch cũng như hoạt động khai thác thủy sản của hai xã đảo Minh Châu.
Và quan lạn phát triển thì giao thông đường thủy rất quan trọng.
Vì vậy, việc sớm có giải pháp để có thể tiến hành nạo vét luồng lạch.
Cho tàu thuyền đi lại thuận lợi là rất cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Đối với các xã đảo này.
Sau khi được nâng cấp và chính thức đưa vào sử dụng vào năm 2015.
Tuyến quốc lộ 1A từ thành phố Đông Hà đến huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Dài khoảng 40 cây số đã xảy ra một số bất cập về hạ tầng giao thông.
Chính những bất cập này đã trở thành nguyên nhân của nhiều vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên tuyến.
Tại nút mở giao thông thuộc km 723 + 750 qua địa bàn thôn Tư Chính.
Xã Vĩnh Tú, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị vừa xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng giữa hai xe mô tô làm hai người chết và một người bị thương nặng.
Tại nút giao thông này có một nghịch lý xảy ra, đó là đoạn trước cổng vào thôn Tư Chính.
Thì bị bịt lại, còn nút mở lại nằm ngay trước mặt một cây xăng. Rất nhiều vụ va chạm xe máy với xe máy, xe máy ô tô, ít nhất với gần.
còn đây là đoạn mở của km bảy trăm hai mươi hai bảy trăm linh
Bảy trăm linh, chỉ trong vòng 15 phút, chúng tôi đã ghi hình được hàng chục người đi vi phạm luật giao thông như thế này.
Tại km 721+400 và 721+300 mở hai giải phân cách, trong khi đó ở đây không có một người dân nào qua lại.
Theo quan sát của chúng tôi thì không phải là do ngẫu nhiên hay không mà từ km 717 đến km 727.
Có 3 điểm mở trước mặt 4 cây xăng.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng kiến nghị với các cơ quan chức năng là.
Phối hợp với cảnh sát giao thông, thấy những cái điểm nào bất cập, chưa hợp lý.
Thì mình chỗ nào đóng, chỗ nào mở cho nó hợp lý để tạo điều kiện phương tiện đi lại cho nó thuận lợi an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi những cái điểm bất cập và có sẽ làm việc với đoàn liên ngành.
Và có cái kiến nghị đề xuất với cơ quan nhà nước có thẩm quyền kịp thời xử lý các cái vị trí này.
Trên tuyến quốc lộ 1A ngang qua địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hàng ngày có hàng nghìn phương tiện tham gia giao thông ra Bắc vào Nam.
Với những điểm mở như thế này, người dân buộc phải đi sai luật giao thông.
Mà đi xe luật thì tai nạn giao thông sẽ tiếp tục xảy ra với người dân khi qua lại trên tuyến đường này.
Các ngành chức năng cần sớm điều chỉnh lại các nút giao thông sao cho hợp lý hơn.
Để giữ gìn an toàn giao thông cho người dân.
Không chỉ làm tốt công tác tuần tra bảo vệ an ninh chủ quyền biển đảo.
Các chiến sĩ lực lượng biên phòng tỉnh Phú Yên còn là cầu nối đoàn kết ngư dân.
Nhất là khi xảy ra va chạm tàu thuyền trên biển.
Việc làm thầm lặng của các anh giúp cư dân gần nhau hơn.
Ngày càng đoàn kết gắn bó cùng nhau đánh bắt thủy sản trên biển.
Bảo vệ vùng lãnh hải thiêng liêng của Tổ quốc.
Đây là một vụ hòa giải do va chạm tàu thuyền của ngư dân Đỗ Văn Khá.
Ở xã Anh Ninh Đông, huyện Tuy An và ông Trần Văn Chín.
Ở phường Xuân Thành, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Kết thúc hai bên vui vẻ ra về, lòng tràn đầy niềm vui, mãn nguyện.
Bởi theo họ, có biên phòng hòa giải đúng lý, có tình.
Sự việc sớm được giải quyết nhẹ nhàng hơn.
Xảy ra đột diệt là lúc 9 giờ đêm, do mình cũng chủ quan máy nó đừng hư.
Thì cò nước đó hư mình vô mình sửa thì mình thả bánh.
Không có chủ điều khiển tàu của mình thì mình bị sai trái hoàn toàn.
Để va chạm với anh Nguyễn Văn Chín.
Thì cái chỗ đó thì cô bồi thường cho anh Chín là số tiền đó là nó cũng.
Cũng ở xứng đáng mà nhờ anh em cái biên phòng cũng ủng hộ.
Động viên giùm đồ cho tôi cũng đỡ được phần nào.
Nhờ anh em bên biên phòng với địa phương giải quyết.
Rồi thôi anh em cũng gặp tay bắt mặt mừng cũng vui vẻ.
Không có gì thì cái chuyện mà rủi ro mà.
Chứ không ai muốn vậy.
Mặc dù lực lượng ít lại phải kiêm nhiệm.
Nhiều công việc, trong khi hầu hết các vụ va chạm tàu thuyền.
Thường xảy ra vào ban đêm, không để lại hiện trường.
Thế nhưng đến nay, trạm kiểm soát biên phòng Vạn Phước.
Cũng đã hòa giải thành công 54 vụ va chạm.
Trước sự thán phục yêu quý của người dân.
Biên phòng và ngư dân là gắn bó với nhau rất là mật thiết.
Rất là quan tâm nhau.
Nói chung là anh em biên phòng và ngư dân.
Nói chung là ngư dân giúp đỡ biên phòng nắm bắt tình hình trên biển.
Thông báo cho bộ đội biên phòng về các vi phạm hoạt động trên biển.
Bộ đội biên phòng giúp đỡ ngư dân trong cái việc mà phòng chống bão lũ.
Trong cái việc va chạm trên biển.
Trong việc vướng mắc về mặt giấy tờ thủ tục.
Nói chung là duy trì quy chế khu vực biên giới.
Để cho bà con yên tâm bám biển ra khơi.
Bảo vệ cái chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Qua các cái vụ giải quyết các vụ việc.
Chúng tôi cũng là thường xuyên là tuyên truyền vận động.
Quần chúng nhân dân chấp hành nghiêm vấn đề.
Là tham gia vấn đề trên biển.
Đảm bảo vấn đề an toàn trên biển.
Đặc biệt là tuyên truyền quần chúng nhân dân tích cực tham gia.
Bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia trên biển.
Còn là ngoài là các vụ việc đó.
Thì chúng tôi cũng là tuyên truyền và cũng là tham gia hỗ trợ giúp dân.
Trong vấn đề phòng chống bão lụt, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đặc biệt là các mùa là mưa bão.
Qua những việc làm thầm lặng.
Tưởng chừng như nhỏ bé của các chiến sĩ biên phòng.
Đã phần nào khẳng định sự quan tâm tận tình của Đảng và Nhà nước.
Đối với nhân dân, trong đó có ngư dân.
Giúp họ thắt chặt thêm tình đoàn kết.
Tương trợ lẫn nhau khi hành nghề trên biển.
Và bảo vệ bình yên vùng biển đảo của Tổ quốc.
Trong phần tin thế giới.
Mỹ chuyển giao hàng loạt vũ khí chống khủng bố cho Philippines.
Giá dầu thế giới tăng mạnh sau khi các nước cắt quan hệ ngoại giao với Qatar.
Hôm qua, một loạt quốc gia vùng vịnh cắt đứt quan hệ ngoại giao với Qatar.
Đã gây ra những biến động thị trường dầu mỏ.
Dẫn tới những mối lo ngại về sự bất ổn tại khu vực sản xuất dầu thô lớn nhất thế giới này.
Tính đến chiều hôm qua, giá dầu thế giới đã tăng khá mạnh.
Sau khi Qatar bị các nước cắt đứt quan hệ ngoại giao.
Giá dầu thô Brent tại thị trường London có lúc tăng hơn 1,4.
Đạt mức 50,66 đô la Mỹ một thùng.
Giá dầu thô WTI tại New York tăng gần 1,5%.
Đạt mức 48,35 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi giá khí đốt tại thị trường Mỹ tăng gần.
1,4%.
Phiên giao dịch sáng nay đã có một số áp lực và không thuận lợi.
Cổ phiếu sụt giảm gần 800 điểm vào thời điểm bắt đầu phiên giao dịch.
Và điều này ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động mua và diễn ra nhanh chóng.
Chúng tôi hy vọng rằng dấu hiệu này chỉ là tạm thời.
Và thị trường sẽ quay trở lại bình thường.
Mặc dù các hoạt động ngoại giao bị tạm ngừng.
Chưa ảnh hưởng tới các chuyến hàng và việc xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tuy nhiên sẽ làm gia tăng lo ngại về việc nguồn cung dầu mỏ từ Trung Đông bị gián đoạn.
Qatar là quốc gia xuất khẩu khí hóa lỏng lớn nhất trên thế giới.
Và có sự kết nối rộng lớn với các khu vực châu Á, châu Âu và Mỹ.
Trong hệ thống hàng không và ngân hàng của các nước vừa cắt đứt quan hệ ngoại giao với nước này.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay ra lệnh tiến hành cuộc điều tra bổ sung.
Đối với việc triển khai thêm 4 bệ phóng di động của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại nước này hồi tuần trước.
Thư ký báo chí cấp cao của Tổng thống phụ trách các vấn đề dân sự.
Ông Yoon Yong Chan cho biết Tổng thống Moon ra lệnh xem xét thêm.
Nếu có những nghi ngờ liên quan đến việc triển khai lắp đặt THAAD.
Ngoài ra, Tổng thống Moon cũng ra lệnh điều tra về cáo buộc rằng.
Bộ Quốc phòng nước này né tránh việc đánh giá tác động môi trường của thác.
Khi lắp đặt tại sân gôn ở hạt Seongju, tỉnh Bắc Gyeongsang.
Theo kết quả điều tra, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã cố tình bỏ sót thông tin.
Về việc một số bệ phóng của thác được đưa thêm sau khi hai bệ phóng trước đó.
Đã được phép triển khai tại Hàn Quốc trước thời điểm ông Moon Jae in nhậm chức.
Tuy nhiên, Tổng thống Moon Jae-in cho rằng việc điều tra này không nhằm xem xét lại quyết định của Seoul.
Về việc triển khai thác cũng như không gửi bất cứ thông điệp khác nào tới Mỹ.
Mỹ vừa cho biết sẽ chuyển giao cho Philippines hàng trăm súng máy, súng lục và súng chống tăng.
Những vũ khí này sẽ được sử dụng để chống lại các tay súng Hồi giáo.
Tại thành phố Marawi, miền nam nước này.
Số vũ khí trên nằm trong chương trình kỷ niệm viện trợ chống khủng bố của Mỹ cho Philippines.
Trị giá khoảng 150 triệu đô la Mỹ trong 10 năm qua.
Trong thông cáo của Đại sứ quán Mỹ nêu rõ, việc triển khai vũ khí sẽ tăng cường năng lực chống khủng bố.
Của lực lượng lính thủy đánh bộ Philippines và giúp bảo vệ những binh sĩ đang được triển khai.
Trong chiến dịch chống khủng bố ở miền nam Philippines.
Đáp lại, người đứng đầu lực lượng quân đội Philippines cho biết sẽ sử dụng những vũ khí này.
Trong cuộc chiến đang diễn ra nhằm vào các tay súng Hồi giáo tại thành phố Marawi.
Trở lại với Hàn Quốc, Bộ Nông nghiệp, Lương thực và Nông thôn nước này.
Xác nhận một trường hợp nhiễm cúm gia cầm có khả năng lây nhiễm cao tại thành phố cảng Busan.
Sau khi tiến hành xét nghiệm kỹ tại một trang trại gia cầm nuôi 6.000 con.
Hiện các nhà chức trách đã tiến hành các biện pháp phòng ngừa dịch cần thiết.
Để hạn chế virus cúm gia cầm lây lan sang các khu vực xung quanh.
Trong tháng trước, trang trại gia cầm nêu trên đã mua 650 con gà ở thành phố Kunsan, Tây Nam Hàn Quốc.
Song có một số con chết không rõ nguyên nhân.
Bộ Nông nghiệp, Lương thực và Nông thôn sẽ tiến hành thêm một đợt rà soát kỹ lưỡng hơn.
Và tiêu hủy toàn bộ gia cầm tại trang trại bị lây nhiễm.
Cũng như hạn chế hoạt động đi lại trong khu vực nhằm ngăn chặn bùng phát các ổ dịch mới.
Tính đến ngày 4 tháng 6, gia cầm từ Kunsan đã được bán tới các khu vực Busan, Jeju, Paju và Yangsan.
Và có thể còn nhiều khu vực khác.
Người đứng đầu cơ quan này cũng nêu rõ.
Điều quan trọng nhất hiện nay là phải nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của cúm gia cầm.
Đồng thời chỉ thị cho các quan chức tuyên truyền với các chủ trang trại nuôi gia cầm.
Về tầm quan trọng của việc nhanh chóng thông báo về các trường hợp nghi nhiễm cúm.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.